Lần đầu tiên triển lãm Smart City 2016, tuần lễ nhà và công nghệ có quy mô tầm cỡ khu vực Đông Nam Á.
Sẽ được tổ chức tại Cung Triển lãm Kiến trúc Quy hoạch Xây dựng Quốc gia Hà Nội.
Smart City 2016 diễn ra từ ngày 17 tháng 12 đến ngày 23 tháng 12 năm 2016.
Smart City 2016 là triển lãm chuyên về lĩnh vực bất động sản.
Cùng chuỗi tích hợp các giải pháp ứng dụng công nghệ thông minh và tiện nghi.
Nhằm gia tăng giá trị cho sản phẩm, thương hiệu bất động sản.
Đặc biệt, đề cao tính ứng dụng của công nghệ, khách tham dự Smart City 2016 sẽ có cơ hội trải nghiệm home tour.
và cập nhật các ứng dụng công nghệ hiện đại mới nhất trên thế giới trong lĩnh vực này.
Triển lãm có quy mô 1.000 gian hàng với sự tham gia của hàng trăm nhà đầu tư.
kinh doanh bất động sản lớn trong và ngoài nước.
Cùng các thương hiệu tên tuổi trong lĩnh vực phụ trợ, xe hơi, đồ gia dụng, nội thất và ngân hàng.